Hiện số ca nhiễm dịch COVID-19 tại nước ta vẫn đang liên tục tăng, thế nhưng thời gian gần đây tình trạng nhập cảnh trái phép từ Lào, Thái Lan vào Việt Nam vẫn diễn biến phức tạp, gây mất an ninh trật tự, tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Để kiểm soát chặt việc người dân tự do qua lại biên giới, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị phối hợp với lực lượng địa phương lập vành đai sống để chốt chặn nơi tuyến đầu chống dịch.
Từ giữa tháng 3 đến nay, tại tỉnh Quảng Trị đã có hơn 14.000 người từ Lào nhập cảnh về Việt Nam qua hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Hay.
Lực lượng biên phòng đã phát hiện và bắt giữ 72 đối tượng nhập cảnh trái phép, hầu hết trong số này là lao động tự do, không có giấy tờ hợp pháp và trốn tránh việc giám sát cách ly của cơ quan chức năng. Tổ chức triển khai lực lượng tuần tra kiểm soát, chốt chặn 24 trên 24 giờ, đảm bảo khóa chặt biên giới, triển khai 25 chốt, một tổ cơ động và một.
Tuần tra kiểm soát trên sông. Từ nhiều tháng nay, những chiếc lán dã chiến này là nơi trú quân chốt chặn của các chiến sĩ biên phòng nơi biên giới Quảng Trị.
Do tuyến biên giới giữa Quảng Trị với Lào rất nhiều đường mòn lối mở nên công tác tuần tra ngăn chặn các đối tượng xâm nhập trái phép của lực lượng chức năng gặp không ít khó khăn. Chúng tôi đã đẩy mạnh.